Ngày 17 tháng 11, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án 1 triệu đô la Mỹ nhuộm đen.
Phát hiện ở sân bay Tân Sơn Nhất, đã tuyên hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Nhằm làm rõ một số tình tiết vụ án.
Theo đó, tại tòa, cả hai bị cáo Nguyễn Khắc Việt, sinh năm 1976 và Trần Cẩm Tú, sinh năm 1990.
Bất ngờ thay đổi lời khai rằng 12 cọc giống đô la Mỹ trong vụ án chỉ là giấy.
Giữ quyền công tố tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi vận chuyển tiền giả của hai bị cáo.
Là đặc biệt nghiêm trọng và nguy hiểm cho xã hội, đã xâm phạm đến chế độ quản lý về tiền tệ.
Ngân hàng của nhà nước cần phải được xử lý nghiêm mới có tác dụng giáo dục và răn đe, phòng ngừa chung.
Viện Kiểm sát cũng ghi nhận trong quá trình điều tra, Việt và Tú đã thành khẩn khai báo.
Nên được áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Từ nhận định này, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên hai bị cáo mức phạt từ 18 đến 20 năm tù.
Quá trình xét xử, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa và trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Để làm rõ một số tình tiết của vụ án.